Ngày 3 tháng 7, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới chào xã giao và có cuộc hội kiến với Tổng thống Thụy Sĩ Ueli Maurer tại thủ đô Bern, Thụy Sĩ.
Nhân dịp tham dự hội nghị thượng đỉnh phụ nữ toàn cầu lần thứ 29 tại thành phố Basel, Thụy Sĩ từ ngày
Tới ngày 7 tháng 7. Tại cuộc hội kiến, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh khẳng định Việt Nam luôn coi trọng củng cố, tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống với Thụy Sĩ.
Mong muốn hợp tác, trao đổi kinh nghiệm với Thụy Sĩ về công việc tại Hội đồng Bảo an nhằm hoàn thành tốt nhiệm kỳ của mình.
Tổng thống Ueli Maurer nhất trí đẩy mạnh hợp tác tại các diễn đàn đa phương, đặc biệt trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc.
Khẳng định luôn coi trọng quan hệ với Việt Nam và mong muốn Việt Nam tiếp tục phát huy vai trò là thành viên tích cực và có trách nhiệm tại các tổ chức quốc tế mà hai bên là thành viên.
Phó Chủ tịch nước cho biết, Chính phủ Việt Nam đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh minh bạch, thuận lợi để các doanh nghiệp nước ngoài.
Trong đó có Thụy Sĩ hoạt động lâu dài tại Việt Nam.
Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn, đặc biệt là các đoàn cấp cao nhằm tạo động lực thường xuyên thúc đẩy quan hệ hai nước.
Trao đổi về tiến trình đàm phán hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và khối mậu dịch tự do châu Âu mà Thụy Sĩ là thành viên chủ chốt.
Hai bên bày tỏ mong muốn hiệp định sớm được ký kết để tạo đột phá trong quan hệ thương mại đầu tư hai nước.
Phó Chủ tịch nước mong muốn Thụy Sĩ tiếp tục có tiếng nói ủng hộ lập trường của Việt Nam và ASEAN về giải quyết các tranh chấp trên Biển Đông.
Bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn.